Ngày 25 tháng 3, các cơ quan chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã đi khảo sát và chuẩn bị địa điểm để sẵn sàng tiếp nhận hơn 4.000 người bị cách ly theo quy định của Bộ Y tế.
Đây là phương án nhằm giảm tải cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận khác.
Tỉnh đã lên phương án thiết lập khoảng 20 cơ sở cách ly tập trung với số người cách ly là 3.000 người, hoạt động hết công suất là 4.980 người.
Với phương châm thực hiện 4 tại chỗ, đó là lực lượng tại chỗ, phương tiện, vật tư tại chỗ, hậu cần tại chỗ, chỉ huy tại chỗ.